Tại cuộc tiếp Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn hợp tác giữa hai quân đội và lực lượng vũ trang hai nước.
Ngày càng đóng góp tích cực và hiệu quả cho quan hệ của hai nước.
Theo tinh thần quan hệ đối tác hợp tác toàn diện, vừa được lãnh đạo cấp cao hai nước chính thức xác lập.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao chuyến thăm chính thức Việt Nam của ngài Tổng tư lệnh.
Vào tháng 3 năm 2017 đã mở ra nhiều nội dung và lĩnh vực hợp tác thiết thực như đào tạo, quân y, công nghiệp quốc phòng.
Tổng Bí thư đề nghị thời gian tới, quân đội hai nước cần tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp.
Triển khai cơ chế đối thoại chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng thường niên.
Chia sẻ kinh nghiệm quản lý biên giới, hỗ trợ doanh nghiệp quân đội, mở rộng hoạt động đầu tư.
Thống tướng Min Aung Hlaing cho rằng vị thế và uy tín của Việt Nam nói chung và quân đội Việt Nam nói riêng.
Đang ngày càng được nâng cao tại các diễn đàn khu vực quốc tế.
Thống tướng khẳng định sẽ nỗ lực khẩn trương triển khai các nội dung thỏa thuận về hợp tác quốc phòng giữa hai nước.
Góp phần đưa quan hệ của quân đội hai nước lên ngang tầm với quan hệ đối tác, hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar.